Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp vừa tổ chức lễ trao tặng gần 17.000 khẩu trang cho các cơ quan, hội đoàn, bạn bè Pháp và cộng đồng người Việt.
Đây là một hoạt động ý nghĩa thể hiện tinh thần đoàn kết của Việt Nam với nước Pháp trong lúc khó khăn và bị ảnh hưởng nặng nề do dịch bệnh COVID-19.
Đây là quà tặng của Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Vietnam Airlines.
Tổng công ty Dệt may và công ty Vinamax gửi tặng các nhóm nghị sĩ hữu nghị tại Thượng viện và Hạ viện Pháp.
Đảng Cộng sản Pháp, Hội hữu nghị Pháp Việt, vùng thủ đô Ile de France, Hội người Việt Nam tại Pháp, Hội sinh viên Việt Nam tại Pháp.
Theo kế hoạch, tuần tới, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp sẽ tiếp tục trao tặng khoảng 2 tấn khẩu trang cho nhân dân Pháp.